Tái cơ cấu ngành nông nghiệp đã giúp cả nước nói chung và tỉnh Đồng Tháp nói riêng được khởi sắc hơn trên nhiều phương diện.
Riêng ở huyện Tháp Mười, ngoài tạo được 5 ngành hàng chủ lực, lúa gạo, sen, vịt, cá sặc rằn và ếch.
Hiện nơi này còn tạo được nhiều mô hình kinh tế vườn hiệu quả, trong đó phải kể đến mô hình trồng mít Thái.
Hiện nay mô hình này cho hiệu quả kinh tế khá cao, khoảng 300 triệu đồng mỗi hecta.
Theo nhiều nông dân địa phương, cây mít thái đã xuất hiện ở Tháp 10 khoảng 10 năm.
Ban đầu loại cây trồng này chỉ được bà con Tháp Mười tận dụng các khoảnh đất ngoài sân.
Khuôn viên giường nhỏ bên hiên nhà.
Để trồng thử nghiệm.
Nhưng sau thời gian, với giá trị kinh tế mang lại.
Người dân nhận thấy đây là hướng làm ăn mới nên đã mở rộng diện tích.
Hiện nay diện tích trồng mít thái toàn quyện Tháp 10 là 1.400 hectare.
Chiếm hơn 50% trên tổng diện tích vườn cây ăn trái của quyện.
Nói chung là lúa mấy năm nay làm nó nói chung chỗ nó bấp bênh, nó có nghĩa là được mùa trúng giá.
Được cái giá thất mùa vậy đó.
Thì bà con mình mới áp dụng vào cái sản phẩm là để làm vườn.
Ở đây nói chung là làm vườn cũng rất nhiều, xã Mỹ An này trồng mít.
Rồi cây ăn trái, nói chung sầu riêng rồi chanh, nói chung các thứ.
Thu nhập cũng rất cao, nói chung là cây mít.
Cây mít thì từ đầu năm tới nay nó rớt giá.
Do cái Covid 19 thì nó rớt giá mà nói chung cũng sống được.
Dạ chú ơi, từ khi chú trồng mít đó.
Thì cái hiệu quả kinh tế mang đến cho gia đình mình nó như thế nào ha?
Trước đây thì mình trồng lúa.
Thì nói chung một hecta mình thu hoạch mỗi một mùa khoảng chừng 30 triệu.
1 hecta là đó là lúa là có năng suất cao á.
Nhưng mà khi mà trồng mít thì cái năng suất thì nó sẽ gấp 2-3 lần, cao hơn trồng lúa.
Cho nên nói chung là bà con nông dân cũng tính chuyển đổi.
Để sang làm vườn trồng mít hoặc những cây khác cho nó có hiệu quả hơn.
Nông dân Châu Văn Gở ở ấp Mỹ Thị A, xã Mỹ An cho biết.
Trồng mít thái mang lại hiệu quả khá tốt.
Vào thời điểm này giá mít đang tăng trên 40.000 đồng mỗi ký.
Đã giúp gia đình của ông có thu nhập khá cao.
Dạ chú ơi, chú cho con hỏi là mình trồng mít đến đây được bao nhiêu lâu rồi chú?
Ừ, chú trồng hôm nay 3 năm rưỡi rồi.
Thì hồi đó cũng là làm lúa.
Rồi tình hình là giá cả nó không có, bấp bênh quá.
Rồi làm riết hai ba vụ không có năng suất rồi mới chuyển qua mít.
Trồng mít thấy cũng đạt.
Rồi giá cả cũng có nữa.
Thành ra tôi chuyển qua tôi trồng mít.
Hiện nay con thấy giá mít cũng rất là cao.
Thế thì lợi nhuận mà việc trồng mít mang đến cho vườn nhà mình như thế nào vậy chú?
Tại vì nếu hạ mít là giá 30.000 là tôi nói khoảng một công mít là phải bằng 5 công ruộng làm chưa lại bằng 5 công mít.
Một là mít nó ít.
Dễ chăm sóc.
Ít phân thuốc.
Ít bệnh hoạn hơn lúa.
Nó ít bệnh hoạn hơn lúa.
Còn nếu mà.
Mít này mà nằm giá khoảng chừng 30-40 ngàn như hiện nay thì dân mình là mau phát triển dữ lắm.
Tại đây, người dân được địa phương hỗ trợ nhiều mặt.
Từ cây giống đến nguyên liệu phân thuốc.
Đối với cây mít.
Bà con nông dân được tham gia các lớp tập quấn kỹ thuật trồng mít đều am hiểu kỹ thuật cơ bản.
Biết tổ chức sản xuất phù hợp.
Chăm sóc tốt và tạo năng suất khá ổn định cho vườn mít của mình.
Được là các nhà khoa học.
Các diễn giả xuống hướng dẫn kỹ thuật cho mình rồi mình nắm bắt được đó.
Mình áp dụng vào cái vườn thực tế của mình để mà quản lý được dịch hại.
Sâu bệnh gì về cái phẩm chất của trái nữa.
Bước thứ hai là mình bua.

Những nơi mà có điều kiện lên vườn để mà trồng cây ăn trái thì nông dân đã phát triển lên nhiều, rất là nhiều.
Cho nên hiện nay thì hợp tác xã đã có tổ chức thêm một cái dịch vụ là tư vấn kỹ thuật.
Để bà con tổ chức sản xuất trồng cây ăn trái đạt hiệu quả cao.
Cái thứ nhất cũng như là hợp tác xã là chủ động kết hợp với những cái công ty hoặc là những cái nhà khoa học.
Để mà mời họ đến đây để tư vấn kỹ thuật cho bà con nông dân.
Còn thường xuyên là hợp tác xã có cán bộ kỹ thuật.
Nếu như trong quá trình sản xuất mà thành viên thấy rằng cái cây mình nó có cái triệu chứng bệnh gì đó.
Thì có thông báo hợp tác xã thì hợp tác xã cử cán bộ đến trực tiếp cùng với bà con.
Để mà tìm ra cái bệnh để mà xử lý nó kịp thời trong cái lúc mà trong cái thời gian sản xuất của bà con.
Đặc điểm nổi bật của cây mít thái là thời gian sinh trưởng ngắn, cho thu hoạch nhanh.
Từ lúc trồng đến lúc cắt lứa trái đầu tiên.
Chỉ mất khoảng 12 đến 15 tháng.
Để cây mít sinh trưởng và phát triển tốt nhất.
Nông dân thường xuống giống cây vào đầu mùa mưa, từ tháng 5 đến tháng 7 dương lịch.
Khâu làm đất là rất quan trọng.
Ngoài xử lý diệt khuẩn, người lập vườn cần phải đào rãnh, đắp mô.
Mỗi mô đất cao khoảng 50 70 cm thì mới đảm bảo giúp cây mít phát triển đồng đều và tăng trưởng khỏe.
Cây mít thái rất sợ úng, nên vào mùa mưa lũ.
Nông dân chú ý kiểm tra kênh mương, cống rãnh và có kế hoạch chống úng kịp thời.
Trong kỹ thuật trồng mít, việc tỉa cành tạo tán, tỉa trái cũng quan trọng không kém.
Bởi ngoài việc hạn chế sâu bệnh, giảm sức nuôi thân cây.
Thì việc thẩm mỹ cho cây mít cũng được bà con nhà vườn rất chú trọng.
Việc tỉa cành được bắt đầu khi cây mít cao khoảng 1 mét trở lên.
Đối với cây còn nhỏ, tỉa cành tạo tán từ 2-3 lần mỗi năm.
Cây lớn mỗi năm một lần, vào thời điểm sau khi thu hoạch trái.
Theo bà con nhà vườn nên cắt bỏ các cành gần sát mặt đất từ 40 cm trở xuống.
Tỉa bỏ bớt các cành cấp 2, cấp 3 để giúp cho cây vừa đẹp vừa thoáng.
Đối với tỉa trái, nhà vườn cần chú ý loại bỏ bớt trái xấu, trái sâu bệnh và trái nhỏ.
Nếu là cây một năm tuổi, bà con chỉ chừa một trái một lứa. Năm thứ hai để hai trái một lứa.
Năm thứ ba trở đi, để từ 3-4 trái một lứa, mỗi năm hai lứa.
Cứ như thế, số trái để lại sẽ được tăng dần theo năm tuổi của cây mít.
Nói chung thì ban đầu mình khi mình lên clip thì mình cũng không biết là cái kỹ thuật trồng.
Thì cũng nhờ cán bộ ở xã, ở địa phương, như nhờ của chú Năm Phụng bên nông nghiệp xã.
Để đến để hội thảo và để hướng dẫn bà con để mà sử dụng cách thức cái kỹ thuật để trồng mít.
Cho nên nói chung thì nhờ cái kỹ thuật đó mà mình áp dụng vào cho nên nó trồng bây giờ nó cũng rất là đạt.
Từ việc am hiểu kỹ thuật cùng với giá trị kinh tế khá so với các mô hình sản xuất khác.
Nhiều bà con hiện đang mở rộng diện tích trồng mít.
Hiện nay xã Đốc Binh Kiều là nơi tập trung diện tích trồng mít nhiều nhất với gần 300 hectare.
Kế đến là Phú Điền, Thanh Mỹ, Mỹ An, mỗi xã trên 200 hectare.
cái bán thì nói đúng nào ngay đợt cũng một vài triệu hai ba triệu ba bốn triệu nó nhiều đợt chứ không phải là bị gì mít mình hai ba đợt chứ đâu có một đợt bán cái một thì nó đứt lứa rồi sao

theo chia sẻ của bà con hiện nay mỗi hecta mít cho năng suất khoảng ba mươi tấn
Với việc khai thác giống cây mít mới.
Phù hợp với điều kiện đất đai.
Sản xuất thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ở địa phương.
Nông dân ở Tháp 10 hiện đang rất kỳ vọng.
Cho mô hình trồng mít thái.
Được tiếp tục phát triển một cách bền vững.
Ở đây nếu mà coi như là nếu mà người dân.
Nếu mà coi như là mong muốn coi như.
Giá cả được cỡ khoảng chừng nếu mà cỡ khoảng 30.000 một ký á.
Thì coi như là nông dân là coi như là rất ngon.
Làm ăn rất là phát tài.
Theo tôi đánh giá thì coi như là.
Tôi trồng cỡ khoảng chừng 7-8 năm nay đó. Thì.
Tôi thấy coi như là cây mít này.
Có thể là coi như là tương lai.
Theo ở vùng đất Tháp Mười của mình.
Mình cũng kỳ vọng là.
Chính quyền các cấp.
Hỗ trợ cái đầu ra.
Có thể là áp dụng.
Chương trình Global Gap.
Hoặc là VietGAP gì đó.
Để mình có nhiều cái thị trường.

xin chào và hẹn gặp lại